Thưa quý vị, nắng nóng tiếp tục duy trì trong ngày hôm nay tại khu vực thủ đô Hà Nội nói riêng và Bắc Bộ nói chung.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C và có nơi trên 37 độ C.
Riêng khu vực vùng núi, chiều và tối nay được dự báo là có mưa vừa và dông, cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Quý vị hãy chuẩn bị những vật dụng che chắn mưa tiện ích nếu lưu thông ở bên ngoài trời trong khoảng thời gian này.
Còn với Trung Bộ thì nóng cũng tiếp diễn tại khu vực này trong ngày hôm nay, mức độ thì gay gắt hơn ở miền Bắc.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Vâng, trong ngày thì nắng nóng như thế, nhu cầu sử dụng điện luôn ở mức cao.
Quý vị hãy sử dụng điện một cách tiết kiệm và hợp lý.
Hãy điều chỉnh điều hòa ở nhiệt độ phù hợp để có thể tiết kiệm điện năng và hãy tắt các thiết bị điện không cần thiết, nhất là vào khung giờ cao điểm.